Năm vừa qua ghi nhận sự đột phá trong thu hút vốn FDI của nhiều địa phương.
Riêng tại tỉnh Hà Nam năm qua đã lọt vào top 10 dẫn đầu cả nước về thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Với tổng vốn đầu tư là 445 triệu đô la Mỹ.
Với phương châm đồng hành với doanh nghiệp, lấy thước đo niềm tin, sự hài lòng của nhà đầu tư là mục tiêu cốt lõi.
Thúc đẩy phát triển kinh tế, tỉnh Hà Nam đã tập trung xây dựng hệ thống các cơ chế.
Chính sách khuyến khích, ưu đãi đầu tư hấp dẫn.
Trong đó có những chính sách ưu đãi đặc biệt về thuế, đất đai, hạ tầng.
Nhà đầu tư đến Hà Nam sẽ được cung cấp kịp thời, đầy đủ, chính xác các thông tin về đầu tư.
Các thủ tục đầu tư đều được giải quyết theo cơ chế một cửa và một cửa liên thông.
Các cấp chính quyền còn tăng cường đối thoại, tiếp xúc với doanh nghiệp để kịp thời xử lý vướng mắc nảy sinh.
Chính nhờ những cải thiện mạnh mẽ đó nên hầu hết nhà đầu tư có mặt tại Hà Nam đều cảm thấy hài lòng.
Và đánh giá cao quan điểm và hành động đồng hành với doanh nghiệp của chính quyền các cấp trong tỉnh.
Doanh nghiệp chúng tôi đã đầu tư tại Hà Nam được 6 năm rồi.
Trong suốt quãng thời gian đó, chúng tôi ghi nhận những nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư của tỉnh Hà Nam.
Đặc biệt sự hỗ trợ kịp thời của tỉnh đối với dự án theo 10 cam kết mà tỉnh đã đưa ra.
Tổng doanh thu của các doanh nghiệp FDI trên địa bàn tỉnh Hà Nam năm 2018 đạt trên 3.100 triệu đô la Mỹ.
Tăng 29% so với năm hai nghìn mười.
Giá trị xuất khẩu đạt hơn 1.800 triệu đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp FDI đã đóng góp cho ngân sách nhà nước 97,8 triệu đô la Mỹ.
Đồng thời giải quyết việc làm cho gần 57 lao động.
Tỉnh Hà Nam sẽ tiếp tục thực hiện tốt 10 cam kết đối với các nhà đầu tư.
Nhưng đặc biệt sẽ quan tâm đến các doanh nghiệp có sử dụng hàm lượng công nghệ cao.
Sử dụng ít lao động, sử dụng ít đất.
Làm sao các doanh nghiệp đó kết nối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Tạo thành một cái chuỗi sản xuất tốt.
Và đặc biệt là đối với công nghiệp phụ trợ thì tỉnh sẽ tăng cường cái thu hút cho năm 2019.
Để làm sao tạo cái đà cho những bước phát triển tiếp theo, những năm tiếp theo.
Năm 2019, tỉnh Hà Nam tiếp tục đổi mới công tác xúc tiến đầu tư theo hướng chuyên nghiệp.
Theo nguyên tắc quan tâm tới nhu cầu của nhà đầu tư.
Các nhà đầu tư chiến lược được tỉnh hết sức chú trọng như Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore.
Cùng với việc xúc tiến, vận động đầu tư, tỉnh Hà Nam luôn quan tâm đến các hoạt động hỗ trợ nhà đầu tư.
trong việc triển khai công nghệ phụ trợ
các nhà đầu tư triển khai các dự án qua đó làm tốt việc xúc tiến đầu tư tại chỗ
Đối với các dự án đã đầu tư đang có kế hoạch mở rộng quy mô sản xuất.
Thu hút thêm nhiều doanh nghiệp vệ tinh đầu tư vào địa phương.